cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng làm rõ hành vi phạm tội và truy xét những đối tượng liên quan
Văn Tuyền, 2 tuổi và em vợ của anh Long là Phàn Thị Hà. Sau khi gây án, Hùng cùng với chị Nguyễn Thị Hán, 36 tuổi, trú tại xã Đại Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, là người làm thuê cho gia đình Hùng, bỏ trốn. Đến sáng ngày 15 tháng 8, Hùng cùng chị Hán chạy trốn đến địa phận thuộc thôn 2, xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái thì bị bắt giữ. Trong thời gian tới, vụ án sẽ sớm được đưa ra xét xử trước pháp luật. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Thái Bình vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Hoàng, sinh năm 1968, trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Đình Hoàng là cán bộ Trung tâm Pháp y tỉnh. Hoàng đã nói dối bản thân có mối quan hệ thân thiết với nhiều lãnh đạo ngành y tế, có khả năng xin việc cho nhiều người. Tháng 9 năm 2015, với mong muốn xin cho con gái vào công tác tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình, bà Hoàng Thị Hạnh, trú tại xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng đã giao cho Hoàng số tiền 80 triệu.

Tế và chức vụ Công an tỉnh Thái Bình để phối hợp giải quyết, phục vụ cho việc truy tố xét xử. Thông tin về các vụ trộm cắp tài sản tại Bắc Kạn và Bạc Liêu sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Tòa án Nhân dân huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Đoàn Vĩnh Cửu, sinh năm 1976 về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 1 tháng 6 năm 2015, Đoàn Vĩnh Cửu đã có hành vi chặt trộm một cây quế, bóc được 5 kg vỏ quế tươi ở vườn rừng gia đình bà Trần Thị Anh, trú tại tổ 16 thị trấn Bằng Lũng.
Trước đó, Cửu đã bị công an thị trấn Bằng Lũng xử phạt vi phạm hành chính về hành vi trộm cắp tài sản.
Tòa án Nhân dân huyện Chợ Đồn tuyên phạt Đoàn Vĩnh Cửu 12 tháng tù và nộp án phí theo quy định của nhà nước.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Tô Minh Hòa, sinh năm 1984, trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hòa khai nhận đã lấy trộm một máy khoan điện trị giá gần 3 triệu đồng của anh Ong Tài Nguyên. Được biết, Tôn Minh Hòa từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và bà con ngư dân có thể tiến hành các hoạt động khai thác, đánh bắt thủy hải sản.
Đến với khu vực Tây Nguyên, ngày nắng nhiều vào ban ngày, chiều tối mưa dông, cục bộ cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi với lượng nhỏ hơn 10 mm.
Trong cơn dông, bà con khu vực cũng cần đề cao cảnh giác với khả năng có dông sét và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho người và các phương tiện lưu thông trên đường.
Nhiệt độ những ngày tới phổ biến trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, gió Tây Nam vẫn thịnh hành.
Tuy nhiên với cường độ tiếp tục yếu nên mưa tại đây sẽ không nhiều.
Nếu có cũng chỉ xảy ra vào lúc chiều tối với lượng dao động từ 5 đến 10 mm.
Nhiệt độ tại đây phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Như vậy, nếu so với trung bình khí hậu trong cùng thời kỳ trong tuần này thì lượng mưa tại các tỉnh thành phía Nam sẽ ở mức thiếu hụt hơn hẳn.